các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tới quý vị ngay sau đây. Đầu tháng 11 năm 2023, bà NTTK, Phó Bí thư Đảng ủy phường 5, thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu, dính nồng độ cồn khi lái xe nhưng bà không thừa nhận.
Bà này khẳng định bản thân chưa từng bị xử phạt vi phạm nồng độ cồn khi lái xe.
Sau khi Ủy ban Kiểm tra Thành ủy Bạc Liêu vào cuộc xác minh, bà Ca mới thừa nhận hành vi vi phạm.
Cơ quan kiểm tra quyết định kỷ luật khiển trách đối với bà Ca vì đã vi phạm trách nhiệm nêu gương và những điều đảng viên không được làm.
Điều đáng nói, khi bị phát hiện vi phạm nồng độ cồn, nữ phó bí thư khai không có giấy phép lái xe.
Tuy nhiên, sau đó cơ quan chức năng xác minh bà này có giấy phép lái xe.
Tại buổi họp báo quý 1 năm 2024 của Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu vào ngày 3 tháng 4.
Đại tá Hồ Việt Triều, Giám đốc Công an tỉnh Bạc Liêu cho biết, trong quá trình thực thi pháp luật.
Có những trường hợp vi phạm giao thông, người điều khiển phương tiện khai giấy phép lái xe bị mất.
Bị thất lạc, không mang theo hoặc không có giấy phép lái xe thì phải chịu mức phạt cao nhất tương ứng với mức vi phạm.
Đại tá Triều thông tin, trường hợp nữ phó bí thư phường là trách nhiệm cá nhân.
Nếu vi phạm mà khai gian dối thì phải chịu mức phạt cao nhất.
Nếu chứng minh có giấy phép lái xe thì phải xem xét tùy theo từng trường hợp cụ thể.
Xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Giám đốc Công an tỉnh Bạc Liêu cũng cho biết, trong Nghị định 100 có quy định nêu rõ mức vi phạm.
Tương ứng với từng mức phạt cụ thể.
Nhằm mục đích răn đe, nâng cao ý thức cho người dân tham gia giao thông được tốt hơn.
Đại tá Triều nhấn mạnh, mục tiêu của việc tăng cường xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Là nhằm bảo vệ tính mạng, sức khỏe của tất cả mọi người khi tham gia giao thông trên đường.
Trước đó vào khoảng cuối năm 2023, Sở Nội vụ đã báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng.
Và đề nghị xử lý kỷ luật 6 công an, 3 cán bộ lãnh đạo ở Hải Phòng vi phạm nồng độ cồn.
Chi tiết ra sao? Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Xem xét kỷ luật loạt công an, cán bộ công chức vi phạm nồng độ cồn.
Theo đó, thực hiện ý kiến chỉ đạo của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố về việc kiểm điểm.
Xem xét trách nhiệm đối với người vi phạm hành chính về trật tự, an toàn giao thông đường bộ.
Giám đốc Sở Nội vụ chủ trì phối hợp với Công an thành phố và các cơ quan, đơn vị.
Liên quan đề xuất, báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố.
Theo danh sách do Cục Cảnh sát Giao thông, Bộ Công an và Công an thành phố Hải Phòng cung cấp.
Thông tin 25 cá nhân là cán bộ, công chức, viên chức, người lao động, đảng viên trên địa bàn thành phố.
Vi phạm nồng độ cồn đã bị cảnh sát xử phạt hành chính.
Trong đó có 3 cán bộ thuộc diện thành ủy quản lý, gồm Chánh văn phòng Hội đồng Nhân dân thành phố.
Phó trưởng ban Nội chính Thành ủy, Phó trưởng ban Đô thị, Hội đồng Nhân dân thành phố.
Ba cán bộ thuộc thẩm quyền của các sở, ban, ngành, Ủy ban nhân dân các quận huyện.
Trong đó có Chánh Văn phòng Sở Ngoại vụ, Phó Giám đốc Trung tâm Thông tin Thống kê và Khoa học Công nghệ.
Chín trường hợp thuộc thẩm quyền quản lý của các cơ quan trung ương trên địa bàn thành phố.
Trong đó có 6 trường hợp là cán bộ công an, 10 trường hợp còn lại là đảng viên.
Đã nghỉ hưu hoặc đang công tác tại doanh nghiệp nhà nước và tư nhân.
Sở Nội vụ đề xuất đối với cán bộ do Thành ủy quản lý, Ủy ban nhân dân thành phố có văn bản báo cáo.
Với Thường trực Thành ủy, đề xuất giao Ủy ban Kiểm tra Thành ủy xem xét kiểm điểm trách nhiệm cá nhân vi phạm.
Đối với những cán bộ công chức thuộc quyền quản lý của các sở ngành, quận huyện, các đơn vị ngành dọc trên địa bàn thành phố.
Đảng viên, Sở Nội vụ đề xuất Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố, trưởng ban chỉ đạo an toàn giao thông thành phố.
Có văn bản chỉ đạo thủ trưởng các đơn vị nghiêm túc kiểm điểm, xem xét xử lý kỷ luật theo thẩm quyền đối với cá nhân vi phạm.
Được biết, Công an thành phố Hải Phòng đã phối hợp với các tổ công tác của Bộ Công an triển khai quyết liệt.
Nghiêm túc các chương trình, kế hoạch tuần tra, kiểm soát, phát hiện và xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Đặc biệt, đối với vi phạm nồng độ cồn, Công an thành phố Hải Phòng xác định việc kiểm tra, phát hiện, ngăn từ xa.
Từ sớm sẽ giúp hạn chế rủi ro cho người tham gia giao thông.
Bên cạnh đó, việc kiểm tra và kiên quyết xử lý, nhất là đối với lái xe vi phạm nồng độ cồn của lực lượng chức năng thành phố Hải Phòng.
Đã nhận được sự ủng hộ rất lớn của người dân.
Theo ông Nguyễn Văn Minh, một người dân ở phường Đằng Giang, quận Ngô Quyền chia sẻ.
Đã xảy ra tai nạn giao thông thì kiểu gì cũng đáng tiếc, nhưng tai nạn do người uống rượu bia gây ra thì càng không thể chấp nhận được.
Còn chị Trần Thị Hương, một người dân ở phường Kênh Dương, quận Lê Trân chia sẻ.
Cứ làm như thế này sẽ rất tốt.
Người dân ra đường sẽ an tâm hơn, không còn lo tai nạn do rượu bia.
Tôi hoàn toàn ủng hộ việc làm của lực lượng công an.
Trước tình hình nhiều trường hợp vi phạm nồng độ cồn có cả những cán bộ công an, công chức.
Đại tá Bùi Trung Thành, Phó Giám đốc Công an thành phố Hải Phòng cho biết.
Trên cơ sở đánh giá, tổng kết, rút kinh nghiệm nhằm tăng cường công tác lãnh đạo.
Chỉ đạo giữ gìn trật tự an toàn giao thông, công an thành phố đã xây dựng.
Chỉ đạo, tổ chức triển khai các kế hoạch, phương án.
Biện pháp thực hiện nhiệm vụ kiểm soát trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Phù hợp với tình hình thực tế.
Có thể thấy, việc đề nghị xử lý kỷ luật hàng loạt cán bộ, công chức, đảng viên.
Vi phạm nồng độ cồn là việc làm cần thiết để răn đe các trường hợp cán bộ khác.
Làm gương cho dân chúng, thắt chặt kỷ cương, kỷ luật trong việc đảm bảo luật an toàn giao thông.
Không sử dụng rượu bia khi lái xe.
Chi tiết các mức xử phạt vi phạm quy định về nồng độ cồn.
Cụ thể, đối với người điều khiển xe máy vi phạm nồng độ cồn.
Tài xế vi phạm nồng độ cồn từ chưa vượt quá 50 mg trên 100 ml máu.
Hoặc chưa vượt quá 0,25 mg trên một lít khí thở.
Mức tiền phạt từ 2 triệu đồng đến 3 triệu đồng, điểm C khoảng 6, điều 6.
Hình phạt bổ sung là tước giấy phép lái xe từ 10 tháng đến 12 tháng.
Điểm D khoảng 10 điều 6.
Tài xế có nồng độ cồn vượt quá 50 mg.
Đến 80 mg trên 100 ml máu hoặc vượt quá 0,25 mg đến 0,4 mg trên một lít khí thở.
Mức phạt từ 4 triệu đồng đến 5 triệu đồng, điểm C khoản 7 điều 6.
Hình phạt bổ sung tài xế sẽ bị tước giấy phép lái xe từ 16 tháng đến 18 tháng.
Điểm E khoảng 10, điều 6.
Nếu tài xế vượt quá 80 mg trên 100 ml máu hoặc vượt quá 0,4 mg trên 1 lít khí thở.
Sẽ bị phạt tiền từ.
6 triệu đồng đến 8 triệu đồng, điểm E khoảng 8 điều 6.
Tước giấy phép lái xe từ 22 tháng đến 24 tháng, điểm G khoảng 10, điều 6.
Đối với người điều khiển ô tô vi phạm nồng độ cồn sẽ có những mức xử phạt cụ thể sau.
Tài xế ô tô chưa vượt quá 50 mg trên 100 ml máu hoặc chưa vượt quá 0,25 mg trên 1 lít khí thở.
Mức phạt tiền sẽ từ 6 triệu đồng đến 8 triệu đồng.
Điểm C khoảng 6 điều 5.
Đồng thời, tước giấy phép lái xe từ 10 tháng đến 12 tháng, điểm E khoảng 11 điều 5.
Nếu tài xế vượt quá 50 mg đến 80 mg trên 100 ml máu hoặc vượt quá 0,25 mg đến 0,4 mg trên 1 lít khí thở.
Mức tiền phạt từ 16 triệu đồng đến 18 triệu đồng, điểm C khoảng 8, điều 5.
Bên cạnh đó, hình phạt bổ sung tước giấy phép lái xe từ 16 tháng đến 18 tháng, điểm G, khoản 1, điều 5.
Mức cao nhất tài xế có nồng độ cồn vượt quá 80 mg trên 100 ml máu hoặc vượt quá 0,4 mg trên 1 lít khí thở, phạt tiền từ 30 triệu đồng đến 40 triệu đồng, điểm A, khoản 10, điều 5.
Cùng với tài xế sẽ bị tước giấy phép lái xe từ 22 tháng đến 24 tháng, điểm H khoảng 11 điều 5.
Đối với người điều khiển xe đạp vi phạm nồng độ cồn, theo quy định tại điểm Q khoản 1 điều 8 quy định.
Người điều khiển xe thực hiện hành vi điều khiển xe trên đường mà trong máu hoặc hơi thở có nồng độ cồn.
Chưa vượt quá 50 mg trên 100 ml máu hoặc chưa vượt quá 0,25 mg trên một lít khí thở thì bị phạt tiền từ 80.000 đồng đến 100.000 đồng.
Theo quy định tại điểm E khoảng 3 điều 8, người điều khiển xe thực hiện hành vi điều khiển xe trên đường.
Mà trong máu hoặc hơi thở có nồng độ cồn vượt quá 50 mg đến 80 mg trên 100 ml máu.
Hoặc vượt quá 0,25 mg đến 0,4 mg trên một lít khí thở thì bị phạt tiền từ 300.000 đồng đến 400.000 đồng.
Theo quy định tại điểm C khoảng 4 điều 8 thì người điều khiển xe thực hiện hành vi điều khiển xe trên đường.
Mà trong máu hoặc hơi thở có nồng độ cồn vượt quá 80 mg trên 100 ml máu hoặc vượt quá 0,4 mg trên 1 lít khí thở.
Thì bị phạt tiền từ 400.000 đồng đến 600.000 đồng.
Với mức xử phạt trên, hy vọng mỗi tài xế.
Sẽ nâng cao ý thức hơn trong việc chấp hành các quy định về nồng độ cồn khi tham gia giao thông trên đường.
Thưa quý vị, việc cấm sử dụng rượu bia đã được triển khai rộng rãi.
Cùng với đó là mức phạt cho hành vi này đã được tăng lên rất cao.
Tuy nhiên, vẫn có rất nhiều người dân, thậm chí có cả những cán bộ, công chức làm trong ngành công an.
Và các ngành liên quan vi phạm quy định này.
Theo đó, việc xử phạt vi phạm nồng độ cồn cần được lực lượng chức năng xử lý nghiêm ngặt.
Nhằm răn đe đến những trường hợp.
vẫn coi nhẹ vấn đề tiềm ẩn tai nạn giao thông đặc biệt nguy hiểm.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi tới quý vị.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.